Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Nam vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Ngọc, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi trốn thuế.
Ngọc là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ sản xuất An Phú Tín, địa chỉ tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, Ngọc đã ký hợp đồng gia công may mặc với một số công ty trong và ngoài địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đã gia công và xuất các hóa đơn giá trị gia tăng bị cưỡng chế không đúng quy định và không kê khai thuế khi hoạt động gia công hàng hóa.
Tổng số tiền trốn thuế là hơn một.